Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết năm học 2017-2018, triển khai nhiệm vụ năm học 2018-2019 do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Hội nghị có sự tham dự của đại diện các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo một số địa phương, các sở giáo dục và đào tạo, cơ sở giáo dục để nhìn nhận lại những mặt được, những mặt còn bất cập của năm học cũ để đưa ra kiến nghị, đề xuất giải quyết bất cập trong lộ trình đổi mới giáo dục.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho rằng năm học vừa qua, ngành giáo dục đã nỗ lực thực hiện có hiệu quả 9 nhóm nhiệm vụ chủ yếu và 5 nhóm giải pháp cơ bản đã đề ra.
Chất lượng giáo dục phổ thông đại trà có nhiều tiến bộ, chất lượng giáo dục mũi nhọn đạt được nhiều thành tựu quan trọng với kết quả nổi bật của các đoàn học sinh Việt Nam tham dự Olympic quốc tế và khu vực, thi khoa học kỹ thuật quốc tế.
Tuy nhiên, Bộ trưởng cũng thừa nhận ngành còn nhiều hạn chế yếu kém, cần phải nghiêm túc xem xét.
tuy nhiên bộ trưởng cũng thừa nhận ngành còn nhiều hạn chế yêu kém cần phải nghiêm trọng
Lệch kết quả thi, công tác thanh kiểm tra giám sát của Bộ Giáo dục Đào tạo đối với các địa phương đã được tăng cường hơn nhưng vẫn còn sơ hở, chưa sâu sát.
Cũng tại hội nghị, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đã đưa ra nhiều nhiệm vụ cần thực hiện trong năm học mới, trong đó có vấn đề đổi mới trong cơ chế quản lý.